Đến 23 giờ khuya ngày 17 tháng 3, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã tìm thấy thi thể bé gái 15 tuổi.
Là một trong ba bé gái bị nước cuốn trôi mất tích ở trong lòng hồ thủy điện Cần Đơn vào tối cùng ngày.
Trước đó vào chiều cùng ngày, ba bé gái từ 15 đến 16 tuổi cùng chú xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đến khu vực lòng hồ thủy điện Cần Đơn.
Thời điểm đó lòng hồ đang cạn nên cả ba cháu bé đã xuống phía dưới để chơi.
Và đến khoảng 16 h 30 phút chiều cùng ngày, nước bắt đầu dâng cao, ba cháu bé bất ngờ bị nước cuốn trôi mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sử dụng các phương tiện chuyên dụng triển khai tìm kiếm ba cháu bé.
Sau nhiều giờ đồng hồ tìm kiếm, đến 23 giờ khuya cùng ngày, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy thi thể của một cháu bé cách hiện trường hơn 200 mét.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.